Bộ Lao động Thương minh và Xã hội đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo về việc một phụ nữ ở Đồng Tháp tử vong khi nâng ngực ở bệnh viện 1A.
Thuộc Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng tp hcm.
Theo đó, Bộ Lao động Thương minh và Xã hội yêu cầu Cục Bảo trợ xã hội khẩn trương kiểm tra xác minh nguyên nhân vụ việc.
Chỉ đạo bệnh viện 1A quan tâm hậu sự chú đáo cho nạn nhân và phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân.
Báo cáo bằng văn bản gửi về bộ trước 10 giờ vào ngày hôm nay ngày 21 tháng 3.
Như ANTV đã đưa tin trước đó vào ngày 18 tháng 3, nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước.
Đến hơn 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ được thông báo nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã tử vong từ trước đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra và giải phẫu tử thi.